Do có mâu thuẫn tình cảm, một người đàn ông ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã mang xăng châm lửa đốt nhà và cửa hàng của người tình khiến bản thân tử vong và hai người khác bị thương.
Nạn nhân tử vong được xác định là anh Phan Hoàn Uy Vũ, sinh năm 1975, trú tại thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, anh Phan Hoàn Uy Vũ và chị Diệp Ngọc Bích có quan hệ tình cảm với nhau.
Thời gian gần đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn nên chị Bích đã chia tay.
Nhưng Vũ không đồng ý vì nghi ngờ chị Bích có mối quan hệ tình cảm khác.
Vào chiều ngày 7 tháng 5, Vũ mang theo một căn xăng 10 lít đến nhà chị Bích.
Sau đó Vũ đã tự mở khóa cửa rồi vào nhà và đốt nhà người tình.
Tiếp đó Vũ đi đến nơi chị Bích thuê để bán cá cảnh, cũng không thấy chị Bích nhưng có ba người thân trong nhà.
Vũ đã mang căn xăng vào đồ ở nhà và bật lửa đốt khiến cho bản thân tử vong tại chỗ.
Hai người nhà chị Bích bị thương. Vụ việc cũng đã khiến hai căn nhà nói trên bị cháy và thiêu rụi nhiều tài sản.